Sáng ngày 4 tháng 11 tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức lễ triển khai thi công hai gói thầu XL02 và XL04 của dự án thành phần đoạn Vĩnh Hảo - Phan Thiết thuộc dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn
Dự án thành phần đoạn Vĩnh Hảo Phan Thiết đi qua địa phận 4 huyện Tuy Phong, Bắc Bình, Hàm Thuận Bắc, Hàm Thuận Nam của tỉnh Bình Thuận có chiều dài 100,8 km, điểm đầu tại km 134+00 thuộc địa phận xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, điểm cuối tại km 235+00 thuộc xã Hàm Kiệm, huyện Hàm Thuận Nam.
Dự án có 4 gói thầu xây dựng, trong đó gói thầu XL01 được khởi công xây dựng từ ngày 30 tháng 9 năm 2020.
Quy mô đầu tư đường cao tốc giai đoạn hoàn chỉnh đầu tư xây dựng 6 làn xe, bề rộng nền đường 32,25 m. Giai đoạn trước mắt đầu tư phân kỳ với quy mô 4 làn xe, bề rộng mặt đường 16 m, bề rộng nền đường 17 m. Dự kiến thời gian thi công là 24 tháng, đến cuối năm 2022, dự án đường cao tốc Bắc Nam đoạn Vĩnh Hảo Phan Thiết sẽ hoàn thành và được đưa vào khai thác.